Đối tượng đã vứt bỏ lại túi đồ vừa cướp được lên xe tẩu thoát. Tại hiện trường, tên cướp để lại một túi vải bên trong có khoảng 200 triệu đồng cướp của tiệm vàng Lương Oanh cùng với một điện thoại và 4 viên đạn. Vụ mất trộm gần 200 lượng vàng vừa mới xảy ra vào sáng nay tại phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương. Trích xuất hình ảnh camera, Công an tỉnh Bình Dương đã có được những thông tin ban đầu.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, bà Nguyễn Thị Lê Trang, chủ tiệm vàng Hoàng An vừa thức dậy thì phát hiện cửa nhà bị cậy bung, mất trộm một số lượng lớn trang sức, tổng số khoảng 200 lượng vàng trị giá nhiều tỷ đồng.
Nhận được tin báo, Công an thị xã Tân Uyên cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh nhanh chóng phong tỏa hiện trường, thu thập dấu vết để điều tra vụ án.
Trích xuất hình ảnh từ camera cho thấy vào khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, một nam thanh niên cao to bịt mặt nghi leo cột điện từ ban công tầng 2 vào rồi di chuyển xuống tầng 1 nơi để vàng và lấy đi số vàng nói trên rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Minh Dương, 37 tuổi, trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Dương là đối tượng từng có nhiều tiền án.
Và nghiện ma túy không có việc làm.
Giữa năm 2019, Dương đến các công trình xây dựng tại địa bàn thị xã Phú Mỹ có nhiều công nhân làm việc rồi đe dọa yêu cầu lãnh đạo các công ty phải đưa tiền cho Dương, nếu không sẽ ngăn cản các công nhân đến làm việc.
Vào cuối tháng 6 và tháng 9 năm 2019, Dương hai lần yêu cầu lãnh đạo một công ty đang thi công công trình tại khu công nghiệp Mỹ Xuân A2 đưa tổng cộng 60 triệu đồng.
Lần đầu, công ty này đã phải đưa cho đối tượng 5 triệu đồng, lần sau Dương đồng ý nhận 10 triệu.
Chiều ngày 30 tháng 9, Dương bị công an thị xã Phú Mỹ bắt quả tang khi đang nhận tiền của doanh nghiệp nói trên tại một quán cà phê ở phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thị Thanh Trúc, 39 tuổi, trú tại phường 4 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi đánh bạc.
Chiều ngày 10 tháng 8, từ tin báo tố giác tội phạm, Công an thành phố Vĩnh Long bất ngờ kiểm tra, bắt quả tang Trúc đang bán.
Số đề cho các con bạc tại nhà riêng thuộc khóm 3 phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ hai điện thoại di động có nhiều nội dung mua bán số đề và 6 phơi ghi số đề với tổng số tiền gần 33 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Trúc khai nhận bắt đầu bán số đề được khoảng một tháng nay, chủ yếu là bán cho các con bạc tại địa phương thông qua tin nhắn trên điện thoại.
Sau khi nhận các con số từ người mua, Trúc tổng hợp lại rồi giao cho một người tên là Trang ở tp hcm để hưởng hoa hồng.
Trung bình mỗi ngày, Trúc bán được số tiền từ 1 triệu cho đến 8 triệu đồng.
Sáng nay, một xà lan chở khoảng 1.300 tấn than đá bị chìm trên kênh Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Theo Trung tá Nguyễn Văn Nhàn, Phó trạm trưởng trạm cảnh sát đường thủy Kỷ Hôn, Công an tỉnh Tiền Giang, thì đến chiều nay vẫn chưa thể trục vớt được chiếc xà lan gặp nạn.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xà lan chở khoảng 1.300 tấn than đá do thuyền trưởng Nguyễn Văn Minh, trú tại tỉnh Kiên Giang điều khiển.
Lưu thông trên kênh Chợ Gạo theo hướng từ kênh ra sông Tiền đã va chạm với tàu kéo kéo theo xà lan cát trọng tải gần 1.000 tấn do thuyền trưởng Trần Vũ Trương trú tại tỉnh Long An điều khiển đi theo hướng ngược lại.
Địa điểm xảy ra tai nạn cách Vàm Kỳ Hôn khoảng 500 m, thuộc địa bàn xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Vụ va chạm làm chiếc xà lan chở than bị chìm, rất may là không có thương vong về người.
Trung tá Nguyễn Văn Nhàn cũng cho biết các ngành chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý trục vớt xà lan bị chìm. Dự kiến sẽ phải mất vài ngày thì công tác trục vớt cứu hộ mới hoàn tất.
Nhân 28 tuổi đã phải nhập viện trong tình trạng ngất xỉu, co giật sau khi hút mỡ để nâng ngực tại một thẩm mỹ viện ở đường Kim Ngưu, thành phố Hà Nội.
Rõ ràng làm đẹp là một nhu cầu tất yếu của chị em phụ nữ, tuy nhiên cơ sở thẩm mỹ có đủ chức năng hành nghề và được cấp phép hay không là điều cần phải bàn đến.
Cũng như trách nhiệm của cơ quan quản lý và chính quyền sở tại khi để các cơ sở như vậy hoạt động.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Hút mỡ bụng và mỡ bắp tay để dùng nâng ngực.
Nữ bệnh nhân này đã phải nhập viện cấp cứu sau khi bị co giật hai cơn.
May mắn được cấp cứu kịp thời, tuy nhiên đây cũng là bài học để những chị em có nhu cầu làm đẹp phải lựa chọn cơ sở cũng như cách thức sao cho phù hợp.
Phóng viên chúng tôi đã có buổi làm việc với đại diện Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng, phòng y tế quận và Ủy ban nhân dân phường Thanh Nhàn.
Xác định vụ việc xảy ra tại cơ sở thẩm mỹ quốc tế Thúy Anh.
Có địa chỉ tại số 60.
phóng viên chúng tôi đã có buổi làm việc với đại diện ủy ban nhân dân quận và ủy ban nhân dân phường thanh nhàn
Cơ sở này một lần nữa bị Ủy ban Nhân dân phường Thanh Nhàn xử phạt về hành vi không được cấp phép quảng cáo dịch vụ đặc biệt với mức xử phạt là 17 triệu 500 nghìn đồng.
Cơ sở là bà Trần Thúy Anh thừa nhận cái hành vi là hành nghề không chứng chỉ hành nghề và hành vi thứ hai là hành vi là cung cấp dịch vụ khám bệnh chữa bệnh mà chưa được cấp phép.
Thực ra công tác thanh kiểm tra thì đối với cái số lượng cơ sở trên địa bàn quận Hai Bà Trưng thì cái cơ sở dịch vụ thẩm mỹ này tại thời điểm này thì cũng có tương đối nhiều.
Đồng với cái việc mà nhiệm vụ của cơ quan quản lý nhà nước quản lý cả các phòng khám, các nhà thuốc, tại thời điểm này cái cơ sở quản lý trong lĩnh vực y tế đã lên tới 800, hơn 800.
Thế mà công tác thanh kiểm tra thì không có nghĩa là mình thường xuyên đi được, kiểm tra được tất cả 100% các cơ sở.
Ngay buổi tối hôm 2 tháng 10 thì đoàn liên ngành của quận cùng với sự tham gia của tổ y tế xã hội phường chúng tôi cũng đã lập tức tới kiểm tra đột xuất về cơ sở.
Và tại đó thì cũng đã ghi nhận những cái hiện trạng của cơ sở.
Cũng như là bà Trần Thúy Anh cũng đã có cái xác nhận về nội dung là bà Hoàng Thị Bến cũng đã có thực hiện cái dịch vụ hút mỡ ở tại cơ sở.
Thế và chúng tôi cũng đã ghi nhận trong biên bản.
Và mặt khác thì về phía Ủy ban nhân dân phường chúng tôi cũng ngay ngày hôm sau cũng đã ban hành một thông báo để yêu cầu cơ sở chấp hành những cái quy định về kinh doanh.
Thế và cũng giao cho công an phường rồi tổ y tế xã hội phường cũng giám sát việc chấp hành của cơ sở.
Hiện cơ sở thẩm mỹ quốc tế Thúy Anh đã đóng cửa.
Tạm dừng kinh doanh.
Phẫu thuật thẩm mỹ là phương pháp được rất nhiều người lựa chọn để có được một vẻ ngoài như mong muốn.
Thế nhưng đây lại là phương pháp yêu cầu tính chính xác cao và các quy định về chuyên môn nghiêm ngặt.
Bởi nếu không thì khách hàng có thể sẽ phải chịu đựng những biến chứng sau phẫu thuật thẩm mỹ cực kỳ nghiêm trọng. Không khẳng định.

Nhưng mà nếu như các bạn muốn làm đẹp thì sẽ tìm đến những cái cơ sở uy tín để làm và có những cái theo dõi hết sức chặt chẽ. Những hậu quả của biến chứng làm đẹp ảnh hưởng.
Trực tiếp đến sức khỏe, thậm chí còn ảnh hưởng tới cả tính mạng.
Phần lớn nguyên nhân của các vụ này được chỉ ra là khách hàng lựa chọn các cơ sở làm chui, ham rẻ nên lựa chọn các cơ sở không phép.
Hoặc chủ quan chỉ xem quảng cáo qua mạng rồi tiến hành phẫu thuật.
Cầu làm đẹp của phụ nữ ấy, thì em thấy cái nhu cầu đấy rất là chính đáng.
Nhưng mà tuy nhiên là tùy thuộc vào khả năng kinh tế của các bạn ấy.
Cho nên là các bạn ấy thường hay lựa chọn vào những cái cơ sở nó rẻ tiền nhưng mà nó lại không đảm bảo chất lượng.
Bây giờ ở trên mạng.
Có rất nhiều cái nơi quảng cáo.
Quảng cáo không uy tín nên là đi rất nhiều trường hợp xảy ra biến chứng ấy.
Em cảm thấy rất là sợ.
Để phòng tránh các biến chứng từ phẫu thuật thẩm mỹ, mỗi người khi lựa chọn cơ sở phẫu thuật.
Cần tìm các cơ sở có đủ uy tín, được cấp phép phẫu thuật thẩm mỹ với những người có chuyên môn và được đào tạo bài bản.
Rõ ràng, vì lợi nhuận, nhiều cơ sở được cấp phép thực hiện các biện pháp làm đẹp đơn giản nhưng vẫn thực hiện các quảng cáo chuyên sâu.
Điều này cho thấy công tác quản lý về mặt chuyên môn của các cơ quan chức năng còn khá lỏng lẻo. Hành vi xử lý vi phạm hành chính thì cũng chế tài cũng tương.
làm đẹp là nhu cầu cần thiết của mỗi người
Hoạt động những loại hình dịch vụ không phải cấp phép nhưng lại hoạt động những cái dịch vụ mà yêu cầu phải cấp phép. Làm đẹp là nhu cầu cần thiết của mỗi người. Tuy nhiên, như vụ việc xảy ra tại cơ sở thẩm mỹ quốc tế Thúy Anh, nếu không có sự cấp cứu kịp thời sẽ để lại hậu quả đáng tiếc.
Vì theo lời kể của bệnh nhân, sau khi dùng mỡ tự thân để nâng ngực đã xảy ra hiện tượng mất ý thức và co giật.
Lần đầu co giật từ 13 giờ ngày 1 tháng 10 và cơn co giật thứ hai xảy ra sau 5 đến 10 tiếng.
Đến thời điểm 1 giờ sáng ngày 2 tháng 10 mới được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Phải chăng đây là sự thiếu trách nhiệm của cơ sở làm đẹp này? Và tối qua tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức buổi giao lưu văn hóa quốc tế Việt Nam Liên bang Nga. Dự buổi giao lưu.
Có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng phu nhân. Về phía Liên bang Nga có ngài Konstantin Vnukov, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam cùng phu nhân. Đây là sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động thiết thực của Bộ Công an, kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga.
Buổi giao lưu văn hóa nghệ thuật có sự tham gia góp mặt của các nghệ sĩ đến từ đoàn nghệ thuật dân gian Kalinka Liên bang Nga.
Đoàn ca mối nhạc Công an Nhân dân và đội văn nghệ Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân.
Chương trình gồm nhiều tiết mục đặc sắc về tình yêu quê hương đất nước, con người của nhân dân Việt Nam, Liên bang Nga.
Sự kiện là dịp để nhắc lại về tình hữu nghị bền chặt và quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.
Qua đó thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện giữa hai quốc gia Việt Nam Liên bang Nga.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Hội đồng An ninh Liên bang Nga ngày càng phát triển tốt đẹp vì lợi ích an ninh quốc gia và lợi ích của nhân dân hai nước.
Vào sáng nay tại Công an tỉnh Thái Bình.
Bộ Công an tổ chức công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã thông báo quyết định của Bộ Công an về việc.
Điều động đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Minh, Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình đến nhận công tác và giữ chức vụ.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục và trường giáo dưỡng Bộ Công an. Đồng thời công bố quyết định phụ trách Công an tỉnh Thái Bình cho đồng chí Đại tá Trịnh Đình Thành, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn các đồng chí tiếp tục phát huy kinh nghiệm, trí tuệ của bản thân cùng với tập thể Đảng ủy, lãnh đạo đơn vị, xây dựng đơn vị đoàn kết, thống nhất, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Tại Hà Nội vào tối.